Biến đổi khí hậu đang diễn biến như thế nào?
Gây nên những hậu quả nghiêm trọng ra sao thì không hẳn ai cũng biết.
Với nước ta thì mỗi ngày trôi qua, biến đổi khí hậu lại diễn ra nhanh hơn.
Nghiêm trọng hơn và gây ảnh hưởng ngày một lớn đến đời sống, xã hội, kinh tế của đất nước.
Và đặt ra yêu cầu cấp thiết về những giải pháp kịp thời, hiệu quả.
Nhằm thích ứng với biến đổi khí hậu.
Là.
Một trong những quốc gia chịu ảnh hưởng nghiêm trọng nhất.
Do biến đổi khí hậu.
Nhiều năm qua, nước ta đã chú trọng vào công tác dự báo, cảnh báo sớm thiên tai.
Và dự đoán kịch bản cho biến đổi khí hậu.
Thế nhưng trên thực tế, biến đổi khí hậu đã và đang diễn ra nhanh chóng hơn hầu hết tất cả những gì.
Mà chúng ta dự đoán và đang gây ra những thiệt hại rất lớn đến đời sống xã hội, kinh tế của đất nước.
Năm 2017, biến đổi khí hậu không chỉ khiến thiên tai xảy ra bất ngờ, bất thường.
Mà còn tạo ra những kỷ lục chưa từng có về thời tiết như nắng nóng lịch sử.
Đã khiến kỷ lục về nhiệt độ liên tiếp bị sô đổ.
Thậm chí tại thủ đô Hà Nội, mốc nhiệt độ cũng đã đạt ngưỡng 42,5 độ.
Cũng trong năm 2017, lũ lụt, sạt lở kinh hoàng diễn ra ở nhiều nơi như Mù Cang Chải, Yên Bái.
Mường La, Sơn La, Tân Lạc, Hòa Bình, gây thiệt hại nặng nề về cả người lẫn của.
Khiến những địa phương này.
Phải mất rất nhiều thời gian mới có thể phục hồi sau thiên tai.
Mùa bão năm 2017 cũng là lần đầu tiên trong lịch sử Biển Đông có số lượng bão kỷ lục lên tới 16 cơn.
Theo Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, bão lũ năm 2017 đã gây thiệt hại vật chất xấp xỉ 60.000 tỷ đồng.
Mức thiệt hại nặng nề nhất trong năm.
Năm qua. Đến mùa mưa bão năm nay, tuy số lượng cơn bão không nhiều.
Thế nhưng cường độ và hướng di chuyển của các cơn bão đều khá bất thường.
Mới đây, trung tuần tháng 11, cơn bão số 8 đã gây nên đợt mưa lớn liên tục tại thành phố Nha Trang.
Theo số liệu báo cáo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn.
Lượng mưa đã trút xuống Nha Trang nội trong buổi sáng 18 tháng 11 là 388 mm.
Nhiều gấp chục lần so với dự báo, khiến tất cả các hệ thống thoát nước của thành phố.
Đều tắc nghẽn. Nhiều tuyến đường trung tâm của thành phố Nha Trang bị ngập sâu từ 0,5 cho đến 1 mét.
Ảnh hưởng của cơn bão số 8 chưa được khắc phục thì bão số 9 lại tiến vào và gây mưa lớn.
Cho khu vực Nam Trung Bộ và cả thành phố Hồ Chí Minh, khiến nhiều nơi lại ngập sâu trong biển nước.

ảnh hưởng của thành phố nha trang bị ngập sâu trong biển nước
Sóng biển sau đó đã cuốn tiếp khoảng 160 mét bãi tắm, nhiều công trình của khu resort bị sóng cuốn đi.
Hơn 3 km bãi biển tan hoang sau thời gian dài bị biển xâm thực và du khách cũng vắng dần.
Sau một thời gian có dấu hiệu được bồi trở lại, thì mới đây bãi biển Cửa Đại lại có dấu hiệu bị sạt lở.
Gây thiệt hại không nhỏ cho ngành du lịch địa phương cũng như cuộc sống của người dân.
Sói lở đang diễn ra mạnh mẽ ở Cửa Đại, vì thế cần chặn đứng và phải nuôi bãi.
Tuy nhiên, các phương pháp trước của địa phương cũng như các bộ chưa có kế hoạch.
Chúng ta cũng chưa có các số liệu nghiên cứu về quy luật dòng chảy của các dòng sông trong khu vực.
Để có thể xây dựng kế hoạch tổng hợp để quản lý.
Việt Nam là đất nước đang phát triển, vì thế sẽ xây dựng nhiều công trình.
Cần có kế hoạch trước để tránh hậu quả nghiêm trọng về sau này.
Kịch bản biến đổi khí hậu và nước biển dâng do Bộ Tài nguyên và Môi trường đưa ra vào năm 2016 cho rằng.
Trong vòng một thế kỷ, nhiệt độ trung bình của đồng bằng sông Cửu Long có thể tăng từ 2,5 độ C đến 3,5 độ C.
Nước biển dâng cao từ 0,8 mét cho đến 1 mét.
Và có khoảng 40% diện tích của đồng bằng sông Cửu Long bị nước biển nuốt gọn.
Thế nhưng trong những năm gần đây, số liệu quan trắc ở hầu hết các giải ven biển nước ta.
Đều cho thấy xu thế tăng, với mực nước trong 20 năm tăng trung bình khoảng 3,34 mm mỗi năm.
Tình trạng xói lở tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long đang có xu hướng gia tăng cả về phạm vi và quy mô.
Đây là nơi sản xuất lương thực lớn của cả nước và xuất khẩu ra thế giới.
Thế nhưng hiện tại, mỗi năm có đến 300 hectare đất đai lãnh thổ mất đi do sạt lở, lũ lụt.
Cùng với đó là tình trạng biển xâm thực, nước mặn gia tăng tác động lớn đến sinh kế.
Của người dân.
Thực tế này đang cho thấy rằng biến đổi khí hậu và nước biển dâng của Việt Nam trong thời gian tới.
Cùng các hiện tượng cực đoan về thiên tai khí hậu sẽ còn gia tăng.
Và hơn bao giờ hết, chúng ta phải có những giải pháp ứng phó mạnh mẽ với biến đổi khí hậu trong tương lai.
Những hiện tượng thời tiết cực đoan và thiên tai ấy, thì nó xảy ra nhiều hơn. Về mức độ ác liệt của nó cũng như là cái số lần xuất hiện thì nó tăng lên. Thì cái này nó là một phần do cái ảnh hưởng của biến đổi khí hậu toàn cầu, tức là trái đất nóng lên thì những cái hiện tượng thiên tai cực đoan như bão nó sẽ mạnh lên. Đấy, mưa lớn sẽ nhiều hơn, những cái lượng mưa lớn có thể là phá những kỷ lục trước đây. Thế rồi giông tố.

Hại do thiên tai thì không phải chỉ do thiên tai mà thiệt hại do thiên tai còn do tác động của con người.
Con người ấy là gì? Sử dụng đất, khai thác sử dụng đất. Thế thì khai thác sử dụng đất thì có thể như này, có thể là rừng ở thượng nguồn bị giảm đi, đó. Có thể là phát triển đô thị, cho nên là sử dụng đất xây dựng những công trình, những khu đô thị mà nó không bền vững.
Trước những biến động của biến đổi khí hậu, trong năm 2013, Nghị quyết số 24 NQTU về chủ động ứng phó với biến đổi khí hậu, tăng cường quản lý tài nguyên.
Và bảo vệ môi trường đã được Hội nghị Trung ương 7 khóa 11 thông qua.
Cuối năm 2017, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc ký ban hành nghị quyết số 120 NQCP về phát triển bền vững đồng bằng sông Cửu Long thích ứng với biến đổi khí hậu.
Đây là những nghị quyết thể hiện sự quyết tâm trong hành động trước biến động của biến đổi khí hậu bằng nhiều giải pháp từ cấp bách cho tới tổng thể, lâu dài trên cơ sở chủ động thích ứng, phát huy tiềm năng thế mạnh, chuyển.
Hóa những thách thức thành cơ hội để phát triển, bảo đảm được cuộc sống ổn định cho người dân.
Từ những nghị quyết của chính phủ cho đến hành động cụ thể tại các địa phương nhằm thích ứng với từng sự tác động khác nhau từ biến đổi khí hậu cũng được coi là thách thức không nhỏ với nước ta hiện nay.
Các cái nghị quyết của nhà nước ấy, thì đấy là những cái giải pháp cơ bản. Còn tùy vào tình hình cụ thể của từng địa phương để mà cụ thể hóa ra, lựa chọn cái giải pháp nào phù hợp nhất với cái tình hình thiên tai.

Cùng với các cái giải pháp truyền thống thì chúng ta phải tăng cường hơn nữa bảo vệ các cái tài nguyên như là tài nguyên rừng, tài nguyên cát, sử dụng đất hợp lý, các công trình xây dựng phải hợp lý, đừng tác động vào để làm ta gia tăng rủi ro thiên tai.
Và đặc biệt là thiên tai bây giờ diễn ra rất phức tạp, cho nên là không chỉ lực lượng phòng chống thiên tai mà mọi người dân đều phải, mọi doanh nghiệp, mọi đều phải có cái kỹ năng để mà mình tự ứng phó.
Thì tôi nghĩ rằng nếu xây dựng một cái xã hội gọi là xã hội thích ứng thiên tai thì chúng ta.
Sẽ làm tốt hơn công tác phòng chống thiên tai.
Để thực hiện được các giải pháp đề ra, theo tính toán của các bộ ngành, từ nay cho đến năm 2030, dự kiến Việt Nam sẽ phải chi gần 30 tỷ đô la Mỹ để khắc phục những hậu quả của biến đổi khí hậu.
Giải pháp ứng phó biến đổi khí hậu ở nhiều địa phương chưa có nhiều đột phá, mới chỉ tập trung chủ yếu vào các hoạt động xây dựng cơ sở hạ tầng.
Trong khi việc nâng cao kiến thức, nhận thức cho người dân, đội ngũ cán bộ địa phương chưa hoàn thiện.
Biến đổi khí hậu là vấn đề liên vùng. Tuy vậy, cách tiếp cận hiện nay vẫn phổ biến theo tư duy địa giới hành chính.
Hành lang pháp lý cho hoạt động ứng phó với biến đổi khí hậu còn thiếu, dẫn đến hạn chế trong lồng ghép yếu tố biến đổi khí hậu vào các chiến lược, quy hoạch, kế hoạch phát triển.
Nguồn lực đầu tư ứng phó biến đổi khí hậu vẫn còn dựa nhiều vào ngân sách trung ương, trong khi bố trí ngân sách mới đạt 71% so với tổng vốn nhu cầu.
Do đó, một số mục tiêu đặt ra không đủ điều kiện hoàn thành.
Các giải pháp thích ứng với biến đổi khí hậu thường được đề xuất một cách riêng biệt cho từng lĩnh vực, vùng miền.
Chưa mang tính tích hợp nhằm tăng cường tính chống chịu của các đối tượng bị tác động.
nguồn lực đầu tư ứng phó biến đổi khí hậu vẫn còn dựa nhiều vào ngân sách trung ương trong khi bố trí ngân sách mới đạt bảy mươi một so với tổng vốn nhu cầu

Mỗi ngày trôi qua, biến đổi khí hậu lại càng trở nên khắc nghiệt hơn. Các hiện tượng thời tiết bất thường kéo theo đó cũng ngày càng khó lường hơn đối với con người.
Để nước ta có thể thực sự phát triển theo hướng bền vững, thì công tác chủ động thích ứng với biến đổi khí hậu phải được quán triệt từ cấp trung ương đến địa phương.
Chỉ có sự phối hợp chặt chẽ giữa các địa phương, các vùng miền vì một mục tiêu chung bền vững thì chúng ta mới có thể bảo đảm sinh kế cho người dân cũng như phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Không riêng vùng biển hay vùng núi, biến đổi khí hậu đã và.
Đang gây nên những tác động tiêu cực đến toàn bộ đất nước, những giải pháp thích ứng kịp thời biến thách thức thành cơ hội trong bối cảnh biến đổi khí hậu là điều không hề dễ dàng.
Thế nhưng với sự chung tay của các cấp các ngành từ trung ương đến địa phương và chính mỗi chúng ta cũng tự nâng cao nhận thức về biến đổi khí hậu, thay đổi và hành động từ những điều nhỏ nhất trong cuộc sống thì việc ứng phó với biến đổi khí hậu sẽ hiệu quả hơn bao giờ hết.
Thưa quý vị và các bạn, như chúng tôi đã đưa tin, nhiều diện tích rừng phòng hộ tại khu vực Sóc Sơn đã bị xâm phạm, lấn chiếm.
Thế nhưng không chỉ đất rừng phòng hộ tại các xã vùng thấp của huyện Sóc Sơn còn xảy ra tình trạng vi phạm quản lý đất đai và trật tự xây dựng trên đất nông nghiệp một cách tràn lan.
Dù rằng những vi phạm này đã tồn tại khá lâu nhưng các cấp chính quyền vẫn chưa xử lý triệt để và chính vì thế mà nhà ở, nhà xưởng quy mô lớn vẫn đang tiếp tục mọc lên trên diện tích đất nông nghiệp.
Cánh đồng xã Xuân Thu, dù là đất nông nghiệp nhưng không chỉ có nhà ở mà rất nhiều nhà xưởng quy mô vừa và nhỏ đã mọc lên.
Tình trạng này đã diễn ra nhiều năm qua và hiện tại những cánh đồng này vẫn tiếp tục bị san lấp để xây dựng.
Nhiều người dân ở đây phải đặt câu hỏi, chính quyền xã đang ở đâu khi tình trạng này cứ tiếp diễn một cách công khai như vậy?
Người ta cứ ồn ồn người ta đỏ thì cái đấy là.
Đất 64 của người ta, người ta cứ đổ. Bây giờ không ngăn cản được thì người ta cứ lấn chiếm, người ta đổ thế thôi, chứ còn giải quyết hay không là do chính quyền.
Không chỉ ngoài cánh đồng, hai bên đường 16 hay đê ngăn lũ tại xã Xuân Thu cũng đang bị lấn chiếm với một diện tích lớn.
Đường 16 là người nào những người được đất là nó cứ lấn chiếm rồi, giờ nó bán cho những người khác.
Giờ ra ở linh tinh ở đấy là chúng tôi rất bức xúc vào cái đoạn ở đường 16.
Tình trạng trên không chỉ diễn ra tại xã Xuân Thu mà còn phổ biến tại nhiều xã khác của huyện Sóc Sơn như Kim Lũ, Phù Lỗ, Phú Minh.
Và nguyên nhân quen thuộc được chính quyền nhiều xã đưa ra là do từ rất lâu đã như vậy nên đến bây giờ không giải quyết được.
Lâu nay là cái việc cấp đất giãn dân cho người dân thì không có, nên việc mà cái nhu cầu đất ở rất là cao, đặc biệt là trong cái đà phát triển kinh tế của trên địa bàn xã.
Thì nhân dân.
Cần cái mặt bằng sản xuất, các cái diện tích đất mà khó đối với sản xuất nông nghiệp ấy thì thường họ cũng đã hay san lấp mặt bằng và dựng các cái nhà xưởng.
Trước những vi phạm quản lý đất đai và trật tự xây dựng tràn lan, chính quyền nhiều xã của huyện Sóc Sơn đã tiến hành các đợt cưỡng chế tháo dỡ.
Riêng xã Phú Minh, sau 7 đợt ra quân, đã tháo rỡ được 53 công trình nhà ở, nhà xưởng.
Vết tích các công trình vi phạm bị tháo rỡ vẫn còn, thế nhưng những công trình lấn chiếm mới lại xuất hiện.
Xã cũng đã báo cáo huyện, đề nghị với thành phố. Thì trong cái thời gian mà chưa sử dụng quy hoạch và luật đất đai thì đất mà khó sản xuất nông nghiệp thì có thể là được xem xét chuyển đổi mục đích sử dụng đất.
Sai phạm cũ chưa xử lý xong thì sai phạm mới lại tiếp diễn.
Nếu tình trạng này không được giải quyết triệt để thì diện tích đất nông nghiệp ở đây sẽ ngày càng bị thu hẹp và ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Thưa quý vị và các bạn, nhân ngày gấu Việt Nam 2018 tuần qua tại Hà Nội, Trung tâm Giáo dục Thiên nhiên EVN cùng Tổ chức Bảo vệ Động vật Thế giới và Tổ chức Phao Pao đã tổ chức lễ phát động cuộc thi viết thư cho chủ gấu với tên gọi.
Hãy cho gấu cuộc sống tốt đẹp hơn, nhằm khuyến khích các bạn trẻ cùng chung tay chấm dứt nạn nuôi nhốt gấu lấy mật tại Việt Nam.
Đây cũng là nội dung trong chuyên mục Sống xanh mà chúng tôi muốn chuyển đến quý vị và các bạn ngay hôm nay.